Tại buổi hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, Hiệp định hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Belarus đã đạt được nhiều kết quả quan trọng trong lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm.
Hai bên đã trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm, phối hợp xác minh thông tin tội phạm liên quan đến công dân hai nước.
Trong bối cảnh quốc tế có nhiều diễn biến mới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới, Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Belarus cần tăng cường trao đổi đoàn cấp cao.
Kịp thời trao đổi chia sẻ kinh nghiệm trong đấu tranh phòng chống tội phạm, phối hợp đấu tranh chuyên án, điều tra xác minh, truy bắt đối tượng truy nã liên quan tại hai nước.
Tăng cường hợp tác bồi dưỡng nghiệp vụ, nâng cao năng lực cho cán bộ thực thi pháp luật và đẩy mạnh việc trao đổi liên kết nghiên cứu hỗ trợ.
Chuyển giao công nghệ các trang thiết bị, phương tiện nghiệp vụ phục vụ công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh hai bên cần tiến hành nghiên cứu, xây dựng tiến tới đàm phán và ký kết các hiệp định về dẫn độ tội phạm.
Hiệp định chuyển giao người bị kết án phạt tù tạo hành lang pháp lý cho các hợp tác phòng chống tội phạm giữa hai nước.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus ông Shunevich Igor Anatolievich bày tỏ mong muốn các nội dung trao đổi tại buổi hội đàm cấp cao sẽ tạo điều kiện thúc đẩy hơn nữa.
Sự hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus ngày càng phát triển tốt đẹp vì lợi ích nhân dân hai nước.